Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Ngô Quý Phương, sinh năm 1994.
Quê ở Thừa Thiên Huế, ngụ tại quận Bình Tân, tp Hcm để điều tra về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Do có mâu thuẫn nợ nần, vào chiều tối ngày 10 tháng 3, Phương đã mua một can xăng rồi đi đến nhà anh Lê Văn Thìn ở phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Đến nơi, Phương khóa trái cửa nhà, nhốt cháu bé 4 tuổi là con của anh Thìn ở trong nhà cùng với mình, rồi lấy can xăng đổ ra giữa nền nhà.
Phương yêu cầu vợ chồng anh Thìn phải trả tiền, nếu không sẽ đốt nhà và chết cùng với cháu bé.
Khi thấy có một số người dân gần khu vực đến can ngăn, Phương đã lấy can xăng đổ hết lên người mình và cầm bật lửa ở tay đe dọa nếu ai đến gần sẽ châm lửa.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã đến hiện trường khống chế đối tượng và giải cứu thành công, đảm bảo an toàn cho cháu bé.
Thực hiện 31 vụ trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Ngọc Hiếu, 32 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, đã bị công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ và di lý từ thành phố Hà Nội về Đà Nẵng để điều tra.
Qua điều tra hàng loạt vụ mất trộm tài sản trên địa bàn, Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã xác định Nguyễn Ngọc Hiếu là đối tượng có nhiều nghi vấn.
Vào ngày 18 tháng 3, khi có thông tin Hiếu đang lẩn trốn tại Hà Nội.
Công an quận Hải Châu đã cử một tổ công tác chủ công phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội tiến hành bắt giữ đối tượng Hiếu.
Tại cơ quan điều tra, Hiếu khai đã thực hiện 31 vụ trộm đột nhập, trong đó có 12 vụ tại thành phố Đà Nẵng, 19 vụ tại thành phố Hà Nội.
Tăng vật thu giữ gồm một MacBook cùng 20 triệu đồng.
Lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá một đường dây tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Vào tối ngày 17 tháng 3, tại khu vực biên giới thuộc xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc, lực lượng chức năng phát hiện.
Hai người đàn ông đi xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Người điều khiển xe mô tô khai nhận đã chở một người đàn ông Trung Quốc đến huyện Cao Lộc để lấy tiền công là 4 triệu đồng.
Đối tượng khai nhận tên là Tô Văn Kiệt, chú ở tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc, nhập cảnh vào Việt Nam để tìm việc làm.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt thêm các đối tượng Hứa Văn Thụ, Tô Văn Thức, Hứa Văn Huy, Hứa Văn Duy và Tô Văn Nhã.
Là những đối tượng trong đường dây tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Vào chiều ngày 19 tháng 3, Trung tâm An ninh Hàng không Cảng Hàng không Quốc tế Đà Nẵng cho biết đã bàn giao vụ việc phát hiện kiện hàng.
Tại sân bay chứa súng tự chế cho công an phường Hòa Thuận Tây, thành phố Hải Châu, Hòa Thuận Tây, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Để tiếp tục điều tra.
Trước đó vào khoảng 6 giờ 20 phút ngày 14 tháng 3, trong quá trình giám sát màn hình máy soi chiếu tại nhà ga hàng hóa cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Nhân viên an ninh sân bay đã phát hiện một kiện hàng có linh kiện rời của súng tự chế bằng kim loại.
Linh kiện này lắp lại thành một khẩu súng hoàn chỉnh và hai viên đạn vỏ bằng đồng còn nguyên hạt nổ bên trong có thuốc.
Theo Trung tâm An ninh Hàng không, kiện hàng này được một nhân viên giao hàng sinh năm 1973, trú tại quận Thanh Khê, gửi từ Đà Nẵng ra Hà Nội. Thưa quý vị, nằm trong chuỗi các hoạt động hướng tới kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, tối qua tại Nhà hát Tuổi Trẻ đã công diễn vở Sống mãi tuổi 17. Đây là chương trình sinh hoạt chuyên đề bằng hình thức trình diễn sân khấu do Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân cùng các đoàn thể quần chúng của Cục, Đoàn Thanh niên Nhà hát Tuổi Trẻ, Đoàn Thanh niên Học viện An ninh Nhân dân và Đoàn Thanh niên Cục.
Mà Lý Tự Trọng chính là tấm gương, là người đoàn viên đầu tiên với tấm thẻ đoàn danh dự số 1.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Lý Tự Trọng đã để lại cho lớp lớp các thế hệ thanh niên Việt Nam nhiều bài học quý báu.
Như các bạn biết, anh Lý Tự Trọng trước khi bị bắn thì anh cũng chưa được một lần gặp mẹ.
Khi mà đã được Bác Hồ chọn đưa sang Thái Lan để học tập và quay trở về nhận nhiệm.
Vụ thì cho đến lúc hy sinh anh cũng chưa được gặp mẹ.
Đã phải hy sinh những cái tình cảm riêng tư rất nhiều cho cái lý tưởng mà thanh niên luôn theo đuổi.
Đó là dấn thân vì Tổ quốc.
Vở kịch ngày hôm nay đã đem lại được cái dấu ấn rất là sâu đậm trong lòng khán giả.
Vở kịch đã khơi gợi có những cái cảm xúc mà sâu lắng, có những cái câu nói mà thực sự là thể hiện lại cái lắng đọng trong lòng người xem.
Tuổi 17 không những là một vở diễn với tinh thần yêu nước nồng nàn mà còn khơi gợi đến các bạn thanh niên trẻ ngày hôm nay.
Ý chí quyết tâm không lùi bước trước con đường mình đã lựa chọn, trước sứ mệnh mới của thế hệ thanh niên Việt Nam hôm nay và mai sau.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phối hợp với Hội Chữ thập đỏ tỉnh Quảng Ninh.
Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển vừa tổ chức chương trình Hiến máu tình nguyện năm 2023 với chủ đề.
Mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, cảnh sát cơ động sẵn sàng hiến dâng, hưởng ứng tháng thanh niên năm 2023.
Những năm qua, việc hưởng ứng phong trào hiến máu tình nguyện của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc.
Luôn được tiến hành thường xuyên, thu hút được đông đảo cán bộ, chiến sĩ quan tâm, tình nguyện hưởng ứng.
Tỷ lệ hiến máu tăng dần theo từng năm, đã có rất nhiều đơn vị máu được cán bộ chiến sĩ của đơn vị hiến tặng.
Góp phần không nhỏ trong việc cứu chữa, điều trị bệnh và nâng cao sức khỏe cho cán bộ, chiến sĩ và nhân dân.
Đợt này, cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc đã tình nguyện hiến 550 đơn vị máu được Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển tiếp nhận.
Sau khi nhận tin báo thang máy tại một khách sạn ở thành phố Huế gặp sự cố làm ba người bị mắc kẹt bên trong.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã cắt cử cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Để ứng cứu, đưa người dân ra ngoài an toàn.
Trước đó vào khoảng gần 1 giờ sáng ngày 19 tháng 3, nhận được tin báo thang máy tại khách sạn Bảo Sơn đóng trên đường Nguyễn Công Trứ, thành phố Huế gặp sự cố.
Thời điểm này, bên trong thang máy có 3 người, gồm một phụ nữ và hai đàn ông bị mắc kẹt do thang máy không hoạt động bình thường.
Ngay lập tức, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã đến hiện trường sử dụng trang thiết bị chuyên dụng để thực hiện các biện pháp ứng cứu.
Chỉ sau ít phút, lực lượng cứu hộ đã đưa được ba người dân ra ngoài an toàn.
Với hành vi vận chuyển, mua bán 10 bánh heroin, bốn đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Yên Minh bắt quả tang vào chiều ngày 18 tháng 3.
Tại khu vực xã Lao Và Trải, huyện Yên Minh, lực lượng công an đã bắt quả tang Thảo Mí Sáu, chú huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Và Phá A Sánh.
chú huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La, đang di chuyển bằng xe mô tô, vận chuyển 10 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phá A Dính, chú tỉnh Điện Biên và Thào Trá Hầu, chú huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Tại nơi ở của Hầu thu giữ thêm ba gói heroin. Bên trong nó chăn có.
Tổng số tăng vật thu giữ của bốn đối tượng trên gồm 10 bánh heroin, 3 gói nhỏ heroin, tổng trọng lượng hơn 3,5 kg.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam về tội danh sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản đối với Lương Hoàng Tín, trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong sáng cùng ngày, quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam về tội danh nêu trên cũng đã được tống đạt cho hai đối tượng đã bị tạm giữ hình sự trước đó là Lương Minh Tín và Huỳnh Lương Bằng, cùng trú tại tỉnh Phú Yên. Ba đối tượng trên đã có hành vi thuê người khác sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử, giả làm nhân viên trung tâm hỗ trợ tư vấn thẻ tín dụng của các ngân hàng để tư vấn dịch vụ chuyển đổi tiền từ tài khoản tín dụng sang tài khoản thanh toán. Khi chủ thẻ cung cấp thông tin tài khoản thẻ tín dụng, các đối tượng sẽ chiếm đoạt toàn.